Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, hồi 13 giờ hôm nay, vị trí tâm bão có tên quốc tế Sarika ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 123,9 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 280 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 16, cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km. Đến 13 giờ ngày mai ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 680 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14, cấp 15, vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 8 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 15 và phía đông kinh tuyến 116, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 8, cấp 11. Vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, cấp 13, giật cấp 15, cấp 16, biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt nghiêm trọng tiếp tục diễn ra ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.